Sau thời gian nghỉ học dài ngày do ảnh hưởng của dịch COVID-19, sáng nay hơn 150.000 học sinh ở hai khối 9 và 12 tại thành phố Hồ Chí Minh đã đi học trở lại.
Ghi nhận tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Du, quận 10, tất cả học sinh và giáo viên đều được đo thân nhiệt, rửa tay bằng nước sát khuẩn trước khi vào lớp học.
Nhiều học sinh háo hức khi được gặp lại thầy cô và bạn bè sau 3 tháng tạm nghỉ học do dịch Covid-19.
Khi mà bước vào trường là một cái cảm giác rất là an toàn khi mà thấy trường đã chuẩn bị cái công tác phòng dịch nó chu đáo tới như thế này.
Lúc đầu cảm xúc của em nó hơi bồi hồi, tại vì cũng lâu lắm rồi mình cũng không có vào lại trường. Còn bây giờ thì em cảm thấy rất là vui.
Từ giữa tháng 4, các trường học tại tp Hcm đã tập trung khử khuẩn, vệ sinh môi trường trong khuôn viên nhà trường, chuẩn bị khẩu trang, nước rửa tay phát cho học sinh trong ngày đi học trở lại.
Ngoài việc tiếp tục phổ biến quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Giáo viên đã lên kế hoạch giảng dạy, kịp thời ôn tập bổ sung kiến thức để học sinh bắt nhịp với việc học trở lại.
Khi mà các cháu quay trở lại thì các cháu có một cái cơ hội tiếp theo là giáo viên sẽ ôn tập lại tất cả những kiến thức đó.
Sao cho là để cho bảo đảm một điều rằng là tất cả các bé khi mà chuẩn bị bước vào cái kỳ kiểm tra tập trung ở trường á, thì phải có kiến thức gần như là giống nhau.
Từ đây tới mà để kết thúc năm học thì mình còn học 1 tháng rưỡi tới ngày.
Tháng 6 thì chúng ta chỉ còn tối đa lắm là một tháng để ôn tập cho các em.
Như vậy thì cái thời gian nó gấp rút như vậy thì tất nhiên là thầy cô chúng ta sẽ dạy theo cái chủ đề trên cái tinh thần tinh giảm nội dung kiến thức của Bộ Giáo dục đã quy định.
Từ nay đến hết tháng 5, tất cả học sinh sinh viên các khối lớp, hệ đào tạo tại tp hcm sẽ tiếp tục trở lại trường học.
Các trường cũng đã có kế hoạch cụ thể như giữ khoảng cách cho học sinh, thay đổi giờ học, ca học, hạn chế số lượng học sinh mỗi lớp dưới 30 em.
Bảo đảm an toàn sức khỏe, bổ trợ kiến thức cho các học sinh, sinh viên khi đi học trở lại.